Vừa qua tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Họp bàn về chủ trương chỉnh trị dòng chảy sông Hậu, bảo vệ quốc lộ 91.
Chế độ dòng chảy thay đổi qua đoạn sông cong, dòng chảy áp sát bờ, mái sông thẳng đứng.
Nền đất yếu gây ra rạn nứt, sạt lở trên tuyến quốc lộ 91 đoạn qua ấp Bình Tân.
Xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Các vết nứt trên tuyến quốc lộ 91 đang mở rộng, đe dọa gần chục hộ dân và các phương tiện giao thông lưu thông qua đây.
Theo các đại biểu, để xử lý cần phải thực hiện việc nạo vét, thông luồng, chỉnh trị dòng chảy sông Hậu. Đối với Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, hiện nay thì nguồn kinh phí cũng đang chưa có bố trí cho những phần công việc này, mà muốn điều chỉnh từ các dự án khác thì chắc nó cũng sẽ tốn rất nhiều thời gian. Thì cái việc này cũng đã nên để địa phương sẽ chủ động bằng cái nguồn vốn của địa phương hoặc cái nguồn vốn mà có thể huy động hợp pháp.
Việc sạt lở bờ sông Hậu đã xuất hiện từ giữa năm 2019.
Cuối năm 2019, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định hỗ trợ 140 tỷ đồng cho việc phòng chống sạt lở bờ sông Hậu tại vị trí quốc lộ 91.
Tại cuộc họp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đề nghị tỉnh An Giang nhanh chóng sử dụng nguồn kinh phí này để phòng chống sạt lở.